Đồng bộ được triển khai nhằm tạo phong trào thi đua sôi nổi, khơi thông nội lực trong dân. Những cánh đồng mẫu lớn, những vườn cây trù phú đang làm thay đổi bộ mặt của nông thôn nơi đây.
Hôm nay chị Hợp chuẩn bị cây giống để mang ra vườn trồng, gọi là vườn nhưng diện tích cây trồng nhà chị hiện nay đã là hơn 2 hectare.
So với trước kia, trang trại cây ăn quả nhà chị rộng hơn nhiều. Chính điều đó đã đem lại thu nhập cao và ổn định cho gia đình chị.
Hơn 2 hectare vườn nhà chị trồng chủ yếu là bưởi, cam canh, xen kẽ với ổi, đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn cây lúa và làm màu. Mô hình Đảng bộ dân vận khéo thì mọi các cán bộ xã thì cũng có tuyên.
Hôm nay nhà chị có khách, đó là những cán bộ quen thuộc của xã, huyện qua thăm mẹ con chị tại vườn để còn trao đổi cách làm mới trong nông nghiệp.
Cứ như thế, những người dân nơi đây từ lúc nào không biết đã không còn cảm thấy sự xa cách giữa dân và cán bộ.
Thay vào đó là sự gần gũi như người nhà. Xã Quế Nham đã có thêm nhiều gia đình thu nhập từ 100 triệu đồng một năm trở lên nhờ kinh tế trang trại.
Đây cũng là xã thực hiện tốt tiêu chí đầu tiên của Bộ Tiêu chí đánh giá Đảng bộ dân vận khéo, vận động nhân dân tích cực tham gia sản xuất phát triển kinh tế, xây dựng cơ sở hạ tầng theo tiêu chí nông thôn mới.
Năm 2014, thực hiện sự lãnh đạo của Thường trực huyện ủy, Ban dân vận huyện ủy Tân Yên đã nghiên cứu, tham mưu giúp Ban Thường vụ huyện ủy xây dựng bộ tiêu chí đánh giá Đảng bộ xã thị trấn dân vận khéo.
Ban Thường vụ huyện ủy đã ban hành quyết định số 772 QĐHU về tiêu chí đánh giá đảng bộ xã thị trấn dân vận khéo.
Bộ tiêu chí đánh giá đảng bộ xã, thị trấn dân vận khéo gồm 5 nội dung.
Vận động nhân dân tích cực tham gia sản xuất, phát triển kinh tế, xây dựng cơ sở hạ tầng theo tiêu chí nông thôn mới.
Vận động nhân dân nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần xã hội, giữ gìn môi trường, xây dựng khu dân cư xanh sạch đẹp.
Vận động nhân dân chấp hành thực hiện tốt chủ trương chính sách pháp luật, quy chế dân chủ ở cơ sở được phát huy, phát triển số lượng, nâng cao chất lượng các mô hình dân vận khéo.
So với thời điểm bắt đầu thực hiện thí điểm vào năm 2014 thì các mục tiêu ở từng nội dung đã được rút ngắn lại từ 10 xuống còn 4 đến 6 tiêu chí.
Sau khi ban hành bộ tiêu chí, năm 2014 2015, mỗi năm có 21 trên 24 đảng ủy xã thị trấn đăng ký và xây dựng kế hoạch thực hiện đảng bộ dân vận khéo.

Điều đặc biệt ở đây là mô hình dân vận khéo được triển khai từ cấp tri bộ.
Chúng tôi đã yêu cầu các chi bộ thực hiện xây dựng tổ dân vận khéo ở thôn.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì năm 2016 thì một số mô hình dân vận khéo đã đạt được kết quả.
Đặc biệt là cái mô hình dân vận khéo, vận động nhân dân xây dựng các mô hình trang trại, gia trại trên địa bàn.
Trong quá trình xây dựng thì đến nay đánh giá là một số mô hình gia trại, trang trại cho thu nhập cao, tương đối cao.
Nếu tính cho thu nhập hàng năm có thể trên dưới 1 tỷ đồng.
Không chỉ phát triển cây trồng, mô hình làm kinh tế cho dân cũng được huyện ủy và ban dân vận nghiên cứu hỗ trợ và vận động người dân mạnh dạn chuyển đổi.
Từ ngày chuyển sang mô hình trồng nấm, gia đình nhà chị Thoa ở thôn Ba Làng đã xây được nhà mới khang trang hơn trước kia rất nhiều.
Thu nhập nhà chị trong năm lên đến vài trăm triệu với số nấm dơm chị trồng.
Mô hình làm này là do tôi đổi ruộng vào đây là do xã huyện tỉnh.
Coi như là khuyến khích chúng tôi là làm ra mô hình này và đang khuyến khích tôi làm thêm mô hình rộng nữa ra mãi ngoài nữa.
Nhưng mà tôi vẫn chưa có điều kiện để làm thêm nữa.
Làm dần dần từ tỉnh huyện, nói chung là tỉnh thì có hỗ trợ ra đến huyện và đến xã.
Coi như là mỗi đơn vị là cũng hỗ trợ chúng tôi trong khi xây xưởng làm nhà là cũng có chút ít để hỗ trợ cho gia đình để phấn đấu để làm cho nó to lớn lên, cho nó rộng lên.
Thế nhưng ít ai biết.
Để vận động người dân mạnh dạn đầu tư chuyển đổi sang mô hình trồng nấm, những cán bộ dân vận đã tiếp xúc gần dân hơn để hiểu người dân cần gì.
Công tác dân vận được triển khai một cách đồng bộ đến tất cả đảng viên, đoàn viên, hội viên trong thôn, từ thôn lên xã.
Trong từng phạm vi, các cán bộ đảng viên sẽ cùng đến với bà con nông dân để tư vấn, giúp đỡ, ủng hộ bà con chung tay làm kinh tế.
Hiện nay thì trên địa bàn toàn huyện về cái việc phát triển các cái mô hình dân vận khéo.
Ở cái cấp tổ dân vận ở thôn, khu phố thì nó phát triển rất mạnh.
Trên địa bàn toàn huyện là 369 trên 369 thôn là đều có mô hình dân vận khéo.
Có những thôn là có từ 2 đến 3 mô hình.
Và có rất nhiều những mô hình tiêu biểu có cái sức lan tỏa được nhân dân rất là đồng tình ủng hộ.
Nhiều mô hình đã được khen thưởng các cấp, từ khen thưởng của Ban Dân vận Trung ương.
Ban dân vận Tỉnh ủy và của tỉnh ủy Bắc Giang.
Thế và cũng nhiều cái mô hình sản xuất đem lại cái thu nhập cao.
Thì được các đơn vị, các huyện đến tham quan học tập cũng là một trong những điểm sáng.
Điểm sáng là vậy, nhưng làm dân vận tưởng dễ mà khó.
Thực tế cho thấy chính bộ tiêu chí còn có sự bất cập, đề ra đến 30 tiêu chí nhưng lại chưa toàn diện.
Có nội dung tiêu chí không phù hợp, chỉ có thể áp dụng ở một số đơn vị.
Không áp dụng được trong toàn huyện, dẫn đến xã này làm được.
Xã khác lại áp dụng không phù hợp.
không phù hợp
Khéo thì đây cũng là một cái việc tôi nghĩ là nên cần đánh giá lại cái kết quả đạt được.
Tìm ra một số những cái khuyết điểm còn tồn tại cần phải khắc phục.
Và là một cái nội dung có thể là chúng ta phổ biến được rộng trên phạm vi rộng toàn quốc được.
Một số cấp ủy Đảng lãnh đạo triển khai thực hiện còn mang tính hình thức.
Chưa thực sự quan tâm và có biện pháp chỉ đạo sát sao trong việc thực hiện các tiêu chí xây dựng Đảng bộ dân vận khéo.
Chưa nhận thức rõ vị trí, vai trò tầm quan trọng của dân vận khéo.
Nhiều xã còn nảy sinh biểu hiện chạy trọt xin xỏ để được công nhận là hoàn thành tiêu chí đảng bộ dân vận khéo.
Trên cơ sở những tiêu chí đấy thì các cơ quan đơn vị này là phải đánh giá một cách công bằng.
Đảng bộ nào là đạt được đến đâu thì phải đánh giá.
chấm điểm đúng thế thôi. Cho nên phải là đảm bảo cái công bằng chứ không được thiên vị.
Qua các cơ quan đã đánh giá thì chúng tôi thấy rằng là không có cái việc mà các cơ quan là nương nhẹ đối với những tiêu chí.
Hoặc là các đảng bộ cũng không có việc là xin những cái tiêu chí mà mình không đạt.
Từ thực tế, những người làm dân vận muốn thành công thì phải thay đổi chính mình.
Sửa đổi phương pháp làm dân vận theo tình hình thực tế.
Từ 30 tiêu chí, đến nay bộ tiêu chí đánh giá Đảng bộ dân vận khéo giảm còn 25 tiêu chí.
Chỉnh sửa bổ sung thêm một số điều kiện để xét công nhận Đảng bộ dân vận khéo cho phù hợp.
Tùy theo thực tế, mỗi xã đăng ký một tiêu chí nổi bật để xây dựng mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Với xã Phúc Hòa, công tác đất đai được chọn là trọng tâm triển khai mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Đảng bộ xã Phúc Hòa đã xác định tập trung thực hiện mô hình vận động nhân dân xây dựng cơ sở hạ tầng là điểm nhấn.
Đây là con đường đất gần nhà đồng chí Tiến, người đảng viên cựu chiến binh 45 năm tuổi Đảng.
Ngày nắng còn đỡ, gặp phải ngày mưa, con đường này khó mà đi được nếu không trượt ngã vài lần.
Đôi vợ chồng người cựu chiến binh từng vào sinh ra tử đã nghĩ đến việc làm đường, nhưng nếu chỉ một mình họ thì không làm được.
Thế nên khi được vận động hiến đất sổ đỏ để mở đường, những hộ dân như nhà đồng chí Tiến đã không ngần ngại ủng hộ.
Trong hơn 2 năm qua, việc hiến đất sổ đỏ để làm đường bê tông đã được nhiều hộ dân thực hiện nghiêm túc.
Tuy nhiên số hộ được đền bù chưa nhiều.
Như nhà đồng chí Tiến đến nay.
Vẫn chưa được đền bù.
Thế nhưng những khó khăn, hạn chế đó luôn được người dân ở đây thông cảm.
Thông cảm cho cán bộ thôn, cán bộ xã, cán bộ huyện bởi họ chính là người cùng làng.
Tình làng nghĩa xóm đã khiến người ta gần lại với nhau hơn.
Vì thực tế chúng tôi già rồi, các con tôi trưởng thành chúng nó cũng đủ cuộc sống, chúng nó cũng đủ rồi, no đủ rồi.
Chả bao giờ chúng tôi đòi hỏi gì cả.
Thế mà bây giờ thôi thì tiền đấy là nếu mà nhà nước có đền bù thì chúng tôi cũng xin hiến hết.
Cho những cái nơi nghèo khổ.
Các tổ dân vận đã vận động người dân trong xã tự nguyện giao hơn 10 m hai đất.
Góp phần cùng xã cứng hóa 100% đường trục xã, liên thôn và 70% kênh mương nội đồng.
Đồng thời còn tạo quỹ đất để làm mới hai nhà văn hóa, mở rộng khuôn viên sinh hoạt cộng đồng của ba thôn.
Năm 2016, nhân dân đã hiến khoảng 3.000 mét vuông đất để chúng tôi mở rộng đường.
Giao thông nông thôn đi lại cho bà con đi lại cho thuận lợi và chúng tôi đã tiến hành.
Làm được khoảng gần 2 km đường bê tông năm 2016.
Không chỉ hiến đất làm đường, nhiều hộ dân còn tự nguyện hiến đất hiến ruộng làm nhà văn hóa.
Những buổi tập thể thao giữa bên nam bên nữ trong xóm như thế này được diễn ra hàng ngày.
Đời sống văn hóa tinh thần và thể chất của bà con được cải thiện đáng kể.
Và quan trọng hơn, tình làng nghĩa xóm cũng từ đó mà khăng khít hơn.
Tất cả nhân dân toàn bộ hưởng ứng tất cả coi như cái việc hiến đất cho.
Về việc làm nhà văn hóa, thay đổi không khí cho tất cả toàn thôn đưa lên.
Mạnh mẽ trong phát triển văn hóa thể dục thể thao.
Cứ coi như là bà con tất cả cứ 4 giờ, 4 giờ 15 là tất cả là ra đánh bóng, coi như hai sân là cứ chật cả.
Đảng bộ xã Phúc Hòa đã thực hiện thành công việc vận động người dân.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần xã hội, giữ gìn môi trường, xây dựng khu dân cư xanh sạch đẹp.
Duy trì phong trào văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Thu hút trên 50 số người dân trên địa bàn tham gia.
Tất cả những nỗ lực trên có thể nói đều đến từ mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Với người dân, cán bộ có vận động tốt đến mấy mà họ không thấy có lợi, họ cũng không đồng tình.
Như vậy thành công của mô hình này chính là làm cho dân, vì dân.
Đến với xã Lam Cốt, điểm nổi bật ở đây chính là cánh đồng mẫu lớn.
Đây cũng là tiêu chí xã đăng ký để triển khai mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Nếu không làm tốt công tác dân vận thì xã Lam Cốt không thể dồn điền đổi thửa.
Để có được cánh đồng mẫu lớn như thế này.
Bởi vì cái cánh đồng mẫu lớn này là cánh đồng mà nó có cái điều kiện.
Để cho bà con phát triển sản xuất tập trung, trồng các loại cây hàng hóa.
Nếu mà không sản xuất, không tập trung được sản xuất cánh đồng lớn.
Thì sản xuất cây hàng hóa nhỏ lẻ thì cái hiệu quả nó không cao.
Thứ hai là cái tư thương người ta vào mua nó cũng không nhiệt tình.
Bởi vì các anh tập trung một chỗ thì cái việc thu mua thuận lợi hơn.
Thì bà con sẽ được giá hơn, sẽ tạo điều kiện cho bà con phát triển kinh tế hơn.
Từ khi có cánh đồng mẫu lớn, việc trồng trọt buôn bán của bà con thuận tiện hơn.
Bán được nhiều hàng nông sản hơn.
Xã cũng đã hoàn thành 7 mô hình sản xuất và thu mua nông sản.
Xây dựng thành công mô hình khép kín từ trồng trọt đến xuất hàng.
Từ trải nghiệm thực tế khi xây dựng và triển khai mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Khi các tri bộ thôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Huyện ủy Tân Yên tiếp tục triển khai mô hình lên cấp xã.
Khi các xã thành công trong mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Các cơ quan trong cả huyện sẽ vào cuộc.
Từ đó, huyện ủy Tân Yên sẽ đặt 100% các thôn, xã, cơ quan, đơn vị trên địa bàn.
Được công nhận mô hình đảng bộ dân vận khéo.
Xuất phát từ mô hình dân vận khéo thế thì chúng tôi đã trăn trở suy nghĩ.
Làm sao để nâng cái phong trào này lên.
Và chúng tôi đã nghiên cứu xây dựng và chỉ đạo Đảng bộ dân vận khéo.
và tiến tới là chúng tôi sẽ xây dựng các cơ quan trên huyện dân vận khéo và huyện dân vận khéo

Đây là những xã tiêu biểu đạt chuẩn mô hình đảng bộ dân vận khéo với những nội dung nổi bật khác nhau.
Huyện Tân Yên còn nhiều mô hình ở các xã khác cũng đã rất thành công khi thực hiện và được công nhận mô hình này.
Năm qua, người dân trong huyện đã hiến gần 40 m hai đất làm đường, ủng hộ.
Đóng góp hàng chục tỷ đồng để nâng cấp các công trình phúc lợi.
Mô hình này đã giúp mỗi địa phương hoàn thành thêm từ một đến hai tiêu chí nông thôn mới.
Nhất là những tiêu chí cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị như giữ gìn vệ sinh môi trường.
Hoàn thiện cơ sở vật chất văn hóa để nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự.
Thông qua đây, hàng nghìn mô hình được xây dựng, nhân rộng, tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tỉnh ủy Bắc Giang cũng đã chọn mô hình đảng bộ dân vận khéo của Tân Yên để làm gương và nhân rộng trong toàn tỉnh.
Các thôn trên địa bàn của huyện Tân Yên thì đã có những cái mô hình dân vận khéo ở cấp thôn.
Mô hình dân vận khéo này thì nó bao gồm rất nhiều các lĩnh vực.
Nhưng mà chúng tôi muốn là phải nâng lên một tầm nó rộng hơn nữa, đó là cấp xã.
Ban Thường vụ Huyện ủy Tân Yên chúng tôi đã xây dựng kế hoạch để thực hiện nghị quyết số 25 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thì Ban Thường vụ Huyện ủy Tân Yên chúng tôi có quyết tâm phấn đấu là phải đạt toàn bộ Đảng bộ Tân Yên là đạt Đảng bộ dân vận khéo.
Mà muốn có được là Đảng bộ Tân Yên đạt Đảng bộ dân vận khéo.
Thì phải có các đảng bộ các xã thị trấn là đạt là dân vận khéo.
Các mô hình đảng bộ dân vận khéo được phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Toàn huyện hiện có 437 mô hình, tăng so với năm 2015 là 52 mô hình.
Có 103 mô hình tiêu biểu trên các lĩnh vực được thẩm định, đánh giá chất lượng và được nhân rộng trên địa bàn, tăng so với năm 2015 là 11.
Những con số trên cho thấy những kết quả tích cực cho người dân nơi đây.
Bác Hồ của chúng ta đã khẳng định, dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Dân vận để làm lợi cho dân chính là cách làm dân vận khéo nhất, tốt nhất.